Trong sáng ngày 9 tháng 4 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và làm việc tại thành phố Szentendre.
Thành phố kết nghĩa với thành phố Hội An, Quảng Nam, Việt Nam vào tháng 8 năm 2000.
Szentendre, thành phố cổ thuộc hạt Pest, Hungary, nằm bên bờ sông Danube với hệ thống đê thủy lợi ngăn lũ, được thành lập cách đây 1.000 năm.
Hàng hóa chủ yếu của thành phố là rượu vang.
Tuy nhiên, ngành sản xuất rượu vang của Szentendre mới được khôi phục sau khi bị ngắt quãng 300 năm.
Szentendre còn nổi tiếng bởi có nhiều nghệ nhân, nhà điêu khắc. Đây được coi là thủ đô của nghệ thuật tạo hình Hungary.
Có 12 điểm triển lãm nghệ thuật tại Gentender và các cuộc triển lãm được tổ chức hàng tuần, thu hút hàng nghìn lượt người đến thăm.
Việc phát huy những thế mạnh, đặc trưng của một thành phố cổ.
Có nhiều nét tương đồng với thành phố Hội An của Việt Nam.
Tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn trong thời gian tới, hai bên sẽ thúc đẩy các mối quan hệ hợp tác, thương mại, đầu tư.
Đặc biệt quan hệ hợp tác trong lĩnh vực văn hóa, du lịch không chỉ với Hội An mà còn với các địa phương khác của Việt Nam.